Bộ Ngoại giao Mỹ đã công bố gói viện trợ vũ khí cuối cùng dành cho Ukraine trong khuôn khổ đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA hiện hành.
Gói viện trợ bao gồm đạn dược cho hệ thống phòng không, bổ sung đạn dược cho các hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS, đạn pháo 105 mm và 155 mm, đạn xuyên giáp và hơn 15 triệu băng đạn.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng yêu cầu Quốc hội nước này hành động nhanh chóng nhằm thúc đẩy các lợi ích an ninh quốc gia của Mỹ thông qua chính sách hỗ trợ Ukraine tự vệ và bảo vệ tương lai của nước này.
Ngày 12 tháng 12, phát biểu tại buổi họp báo chung với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố Washington sẽ tiếp tục hỗ trợ Kiev ngay cả khi các nghị sĩ Đảng Cộng hòa phản đối cung cấp viện trợ bổ sung cho Ukraine.
Mỹ là bên viện trợ quân sự nhiều nhất cho Ukraine với cam kết trị giá hơn 43.
Tỷ đô la Mỹ. Trước đó, Ukraine đã nhận được khoản vay trị giá 900 triệu đô la Mỹ của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Đây là đợt viện trợ thứ ba trong khuôn khổ Quỹ hỗ trợ dài hạn EFF mà IMF thông qua vào đầu năm.